Đoàn công tác Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Phương Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng làm trưởng đoàn vừa qua.
Đã đến kiểm tra tiến độ dự án đường tuần tra biên giới tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông giai đoạn hai nghìn.
dự án đường tuần tra biên giới tỉnh đắk lắk đắk nông giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Có tổng chiều dài 117,38 km với tổng vốn đầu tư 950 tỷ đồng.
Tính đến ngày 26 tháng 12 năm 2018, dự án đã thi công đạt 65.
Trong đó, tiến độ đường tuần tra biên giới tỉnh Đắk Lắk đạt 69%, tiến độ đường tuần tra biên giới tỉnh Đắk Nông đạt 61%.
Sau khi kiểm tra thực tế và nghe Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và các đơn vị thi công báo cáo tiến độ.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam đánh giá cao những kết quả thi công và nỗ lực vượt qua khó khăn của các đơn vị.
Trong thực hiện dự án đường tuần tra biên giới. Đồng thời, đồng chí yêu cầu các đơn vị thi công nhanh chóng khắc phục những khó khăn.
Tiếp tục điều chỉnh và có kế hoạch chi tiết cho từng hạng mục thi công, bảo đảm chất lượng và tiến độ công trình.
Dự kiến, đường tuần tra biên giới tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông hoàn thành vào ngày 30 tháng 6 năm 2015.